Thưa quý vị và các bạn, tiếp tục chương trình kỳ họp thứ 3 Quốc hội khóa 15, trong phiên làm việc sáng nay, sau khi nghe chủ nhiệm Ủy ban Kinh tế của Quốc hội Vũ Hồng Thanh trình bày báo cáo của đoàn giám sát của Quốc hội về việc thực hiện chính sách pháp luật về công tác quy hoạch kể từ khi luật quy hoạch có hiệu lực, Quốc hội đã dành thời gian cả ngày thảo luận tại hội trường về nội dung này.
Thảo luận tại phiên họp, các đại biểu bày tỏ tán thành và thống nhất với những nhận định của đoàn giám sát của Quốc hội.
Về kết quả đạt được cũng như tồn tại, hạn chế trong việc thực hiện chính sách, pháp luật về quy hoạch.
Tuy nhiên, đại biểu Lê Thanh Hoàn đoàn Thanh Hóa cho rằng một trong những nội dung quan trọng thì chưa được báo cáo rõ với Quốc hội.
Đó là công tác công bố công khai thông tin quy hoạch đô thị, quy hoạch nông thôn.
Việc công bố công khai thông tin quy hoạch nêu theo yêu cầu của luật quy hoạch có lúc có nơi chưa được thực hiện nghiêm túc.
Chưa kể đến việc nội dung công bố thông tin quy hoạch còn rất hình thức, nhiều nội dung công bố chỉ có quyết định mà không có bản vẽ, bản đồ cụ thể.
Theo phản ánh của cử tri thì những gì dân muốn biết, dân cần thì thực sự rất khó để có thể tiếp cận.
Đây cũng chính là một trong những nguyên nhân dẫn đến tình trạng nhiễu loạn thông tin, sốt ảo đất đai, đầu cơ thao túng thị trường đất đai.
Gây bất ổn thị trường, khiếu kiện về đất đai dẫn đến mất an ninh trật tự tại một số địa phương.
Tuy nhiên, việc xử lý trách nhiệm đối với các cơ quan, tổ chức cá nhân không thực hiện việc công bố công khai thông tin lại chưa được thực hiện nghiêm túc.
Chưa thấy có báo cáo số liệu về xử lý kỷ luật hay xử lý trách nhiệm trong trường hợp không công bố thông tin quy hoạch. Kính thưa.
Trong khi đó, nhiều đại biểu cũng bày tỏ những trăn trở về những tồn tại trong quá trình thực hiện chính sách pháp luật về công tác quy hoạch.
Hiện nay trong công tác quy hoạch, bên cạnh việc áp dụng luật quy hoạch còn phải tuân thủ các quy định của các luật có liên quan như luật xây dựng, luật đất đai.
Luật quy hoạch đô thị. Tuy nhiên, giữa các luật này còn có những cái quy định chưa đồng bộ.
Ví dụ, trong quy hoạch đô thị có chỉ tiêu đất công viên cây xanh nhưng quy hoạch sử dụng đất gộp đất công viên cây xanh vào đất khu vui chơi, giải trí công cộng.
Trong quy hoạch đô thị có nhóm đất hỗn hợp nhưng quy hoạch sử dụng đất lại không có.
Xin kiến nghị Quốc hội, Chính phủ cần rà soát để bổ sung, sửa đổi các luật có liên quan đến công tác quy hoạch để đảm bảo tính đồng bộ và khả thi.
Những quy định về quyền và nghĩa vụ của cá nhân và cộng đồng còn khá chung chung.
Vai trò của cộng đồng chưa được quy định rõ.
Có đến 4 chủ thể liên quan đến quy hoạch là nhà nước, tư vấn, chủ đầu tư và người dân.
Nhưng luật vẫn chưa quy định rõ biện pháp chế tài nào.
Nếu ai sai thì bị xử lý ra sao, mức độ xử lý đến đâu?
Bên cạnh đó, luật cũng chưa quy định được cơ chế thương thuyết và giải quyết các vướng mắc của người dân sau khi người.
Nếu người dân chưa hài lòng với cách giải quyết của chính quyền.
Trước đó, trình bày báo cáo của đoàn giám sát Quốc hội về việc thực hiện chính sách pháp luật về công tác quy hoạch.
Kể từ khi luật quy hoạch có hiệu lực thi hành.
Chủ nhiệm Ủy ban Kinh tế của Quốc hội Vũ Hồng Thanh nêu rõ.
Thời gian qua, kinh phí lập quy hoạch trong kế hoạch đầu tư công là 4.368 tỷ đồng.
Tuy nhiên, tiến độ lập quy hoạch thời kỳ năm 2021 đến năm 2030 rất chậm so với yêu cầu của Quốc hội và.
Thực tiễn. Đến nay còn 104 trên 111 quy hoạch chưa hoàn thành lập, phê duyệt.
Đáng chú ý, nổi lên tình trạng sử dụng đất không phù hợp với quy hoạch đã được phê duyệt nhưng chưa được phát hiện, xử lý kịp thời.
Chiều nay, đoàn công tác số 8 của Ban Chỉ đạo Trung ương về phòng chống tham nhũng tiêu cực.
Do đồng chí Lê Minh Trí, Ủy viên Trung ương Đảng, Viện trưởng Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao.
Ủy viên Ban chỉ đạo làm trưởng đoàn đã có buổi làm việc với Đảng ủy Công an Trung ương.
Để triển khai kế hoạch kiểm tra việc lãnh đạo, chỉ đạo, tổ chức thực hiện công tác phát hiện.
Chuyển giao, tiếp nhận, giải quyết tố giác tin báo về tội phạm, kiến nghị khởi tố các vụ việc.
Có dấu hiệu tội phạm về tham nhũng kinh tế tiêu cực và công tác giám định, định giá tài sản.
Trong giải quyết các vụ án vụ việc tham nhũng kinh tế tiêu cực.
Tiếp và làm việc với đoàn về phía Bộ Công an có Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị.
Bí thư Đảng ủy Công an Trung ương, Bộ trưởng Bộ Công an, Phó trưởng Ban Chỉ đạo Trung ương.
Về phòng chống tham nhũng tiêu cực, Trung tướng Nguyễn Duy Ngọc, Ủy viên Trung ương Đảng.
Thứ trưởng Bộ Công an, Thiếu tướng Nguyễn Văn Long, Thứ trưởng Bộ Công an.
Thưa ủy quyền, thay mặt Đảng ủy Công an Trung ương, lãnh đạo Bộ Công an, Thứ trưởng Nguyễn Duy Ngọc.
Phát biểu nêu rõ, Ban Thường vụ Đảng ủy Công an Trung ương xác định hai chuyên đề.
Mà đoàn kiểm tra số 8 thực hiện kiểm tra tại Đảng ủy Công an Trung ương là những nội dung rất quan trọng.
Trong giải quyết các vụ án vụ việc về tham nhũng kinh tế tiêu cực.
Ban Thường vụ và các đồng chí trong Ban Thường vụ phụ trách lĩnh vực điều tra đã thường xuyên lãnh đạo.
Chỉ đạo thực hiện công tác này.
Về cơ bản, việc tổ chức thực hiện tại các cơ quan của Bộ Công an đã chấp hành nghiêm các quy định của Đảng.
Pháp luật của nhà nước và có sự giám sát chặt chẽ của Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao.
Qua đó góp phần điều tra xử lý các vụ án, vụ việc về kinh tế tham nhũng trong thời gian qua.
Đưa công tác điều tra án tham nhũng trở thành điểm sáng như Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng đã đánh giá.
Tuy nhiên, trong việc thực hiện hai chuyên đề này còn có không ít những khó khăn vướng mắc.
Công tác kiểm tra lần này sẽ giúp nhìn nhận rõ hơn những khó khăn vướng mắc đó.
Qua các vụ án vụ việc cụ thể, từ đó kiến nghị ban chỉ đạo có các giải pháp phù hợp.
Phát biểu tại buổi làm việc, đồng chí Lê Minh Trí, Viện trưởng Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao nhấn mạnh.
Mục đích của cuộc kiểm tra lần này là để đánh giá ưu điểm, kết quả đạt được.
Những tồn tại, hạn chế, khuyết điểm, nguyên nhân trong lãnh đạo chỉ đạo và tổ chức thực hiện.
Qua đó phát hiện, kiến nghị xử lý những vụ việc có dấu hiệu tội phạm về tham nhũng.
Kinh tế tiêu cực mà không được xử lý hoặc giải quyết theo quy định của Đảng và pháp luật của nhà nước.
Xử lý hoặc kiến nghị xử lý nghiêm các hành vi tiêu cực, vi phạm pháp luật.
Đề xuất các nhiệm vụ giải pháp để nâng cao hiệu quả đối với công tác phát hiện.
Chuyển giao, tiếp nhận, giải quyết nguồn tin về tội phạm và công tác giám định, định giá.
Đánh giá công tác chuẩn bị các hồ sơ tài liệu, sẵn sàng làm việc với đoàn kiểm tra của Đảng ủy Công an Trung ương.
Cơ bản đạt được yêu cầu của đoàn kiểm tra, đồng chí Lê Minh Trí cho biết.
Đối với những kiến nghị của Đảng ủy Công an Trung ương nêu trong hồ sơ.
Đoàn kiểm tra sẽ xem xét trong quá trình thực hiện kiểm tra.
Phát biểu tại buổi làm việc, Bộ trưởng Tô Lâm khẳng định.
Thời gian qua, quán triệt chỉ đạo của Bộ Chính trị, Ban Bí thư và Ban Chỉ đạo Trung ương về phòng chống tham nhũng tiêu cực.
Ban Thường vụ Đảng ủy Công an Trung ương đã tập trung lãnh đạo, chỉ đạo công an các đơn vị địa phương.
Triển khai quyết liệt công tác đấu tranh phòng chống tham nhũng tiêu cực nói chung.
Công tác phát hiện, chuyển giao, tiếp nhận, giải quyết tố giác tin báo về tội phạm.
Kiến nghị khởi tố các vụ việc có dấu hiệu tội phạm về tham nhũng, kinh tế tiêu cực.
Và công tác giám định, định giá tài sản trong giải quyết các vụ án vụ việc tham nhũng kinh tế tiêu cực nói riêng.
Qua đó đã đạt được những kết quả tích cực, được dư luận đồng tình ủng hộ.
Tạo niềm tin trong nhân dân và quyết tâm đấu tranh phòng chống tham nhũng của Đảng, Nhà nước.
Với những vấn đề về nội dung chương trình kiểm tra của đoàn công tác, Bộ trưởng Tô Lâm nhấn mạnh.
Đảng ủy Công an Trung ương sẽ chỉ đạo các đơn vị được kiểm tra và các đơn vị có liên quan.
Chuẩn bị thật kỹ nội dung báo cáo, hồ sơ, tài liệu, số liệu đảm bảo khách quan.
Trung thực, đầy đủ, cũng như các điều kiện đảm bảo khác để phục vụ đoàn kiểm tra.
Sáng nay tại Hà Nội, Ban chỉ đạo các hoạt động kỷ niệm 60 năm ngày truyền thống lực lượng cảnh sát nhân dân.
ngày hai mươi tháng bảy năm hai nghìn hai mươi
1962, ngày 20 tháng 7 năm 2022 đã tổ chức họp nhằm ra soát các nhiệm vụ theo chương trình kế hoạch của Bộ Công an.
Đã ban hành và cho ý kiến một số nội dung liên quan.
Trung tướng Nguyễn Duy Ngọc, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an, trưởng ban chỉ đạo.
Chủ trì cuộc họp. Cùng dự có Thiếu tướng Nguyễn Văn Long, Thứ trưởng Bộ Công an, Phó trưởng Ban chỉ đạo.
Và các đồng chí thành viên ban chỉ đạo, lãnh đạo các đơn vị chức năng Bộ Công an.
Thời gian qua, các hoạt động kỷ niệm 60 năm ngày truyền thống lực lượng cảnh sát nhân dân đã được diễn ra theo kế hoạch.
Tại cuộc họp, các thành viên ban chỉ đạo cho ý kiến về công tác triển khai tổ chức Đại nhạc hội Cảnh sát các nước ASEAN cộng 2020.
Tổ chức triển lãm tư liệu, hiện vật, sách, phương tiện công cụ của lực lượng cảnh sát nhân dân và các tác phẩm dự thi.
Cuộc thi ảnh nghệ thuật video clip với chủ đề Những chiến sĩ mang sứ mệnh bảo vệ cuộc sống bình yên và hạnh phúc của nhân dân.
Tổ chức đoàn đại biểu lực lượng cảnh sát nhân dân báo công về nguồn, tham quan các khu di tích, xây dựng phim tài liệu về truyền thống vẻ vang của lực lượng cảnh sát nhân dân.
Phát biểu kết luận cuộc họp, Thứ trưởng Nguyễn Duy Ngọc yêu cầu Thường trực Ban chỉ đạo và các thành viên Ban chỉ đạo tiếp tục bám sát.
Triển khai các hoạt động theo kế hoạch của Bộ Công an, có lộ trình triển khai các hoạt động sao cho phù hợp với thực tiễn, đảm bảo hiệu quả, tiến độ đề ra, tiết kiệm.
Chống lãng phí, lan tỏa sâu rộng trong cán bộ chiến sĩ và nhân dân. Sau cuộc họp này, Thường trực Ban chỉ đạo tiếp tục tổng hợp các vấn đề theo từng nhóm lĩnh vực.
Nêu ra những khó khăn vướng mắc để báo cáo xin ý kiến lãnh đạo bộ chỉ đạo giải quyết trong thời gian sớm nhất.
Còn tại Lâm Đồng ngày hôm nay, Bộ Công an đã tổ chức lễ công bố các quyết định về công tác cán bộ. Dự và chủ trì buổi lễ về phía lãnh đạo Bộ Công an.
Có đồng chí Trung tướng Lê Quốc Hùng, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an. Về phía tỉnh Lâm Đồng có đồng chí Trần Đức Quận.
Ủy viên Trung ương Đảng, Bí thư Tỉnh ủy, Chủ tịch Hội đồng Nhân dân tỉnh.
Theo công bố các quyết định điều động của Bộ trưởng Bộ Công an, Đại tá Trần Minh Tiến, Giám đốc Công an tỉnh Lâm Đồng.
Đến nhận nhiệm vụ Giám đốc Công an tỉnh Nam Định. Bổ nhiệm Đại tá Trương Minh Đương, Phó Giám đốc Công an tỉnh Lâm Đồng.
Giữ chức vụ Giám đốc Công an tỉnh Lâm Đồng. Bộ Công an cũng điều động bổ nhiệm Thượng tá Bùi Đức Thịnh.
Trưởng phòng, thư ký thứ trưởng làm Phó Giám đốc Công an tỉnh Lâm Đồng.
Phát biểu tại buổi lễ, Trung tướng Lê Quốc Hùng chúc mừng các đồng chí được điều động, bổ nhiệm nhận nhiệm vụ mới.
Trung tướng Lê Quốc Hùng khẳng định, Đại tá Trương Minh Đương là cán bộ có quá trình phấn đấu.
Rèn luyện, luôn hoàn thành xuất sắc nhiệm vụ được giao. Nhận nhiệm vụ mới, Đại tá Trương Minh Đương.
Tân giám đốc Công an tỉnh Lâm Đồng mong muốn tiếp tục nhận được sự quan tâm, giúp đỡ.
Tạo điều kiện của lãnh đạo Bộ Công an, cấp ủy chính quyền địa phương.
Của Đảng ủy, tập thể lãnh đạo Công an tỉnh Lâm Đồng.
Để cùng toàn thể cán bộ chiến sĩ công an hoàn thành tốt nhiệm vụ được giao.
Thưa quý vị, nằm trong lộ trình đẩy mạnh cải cách thủ tục hành chính.
Chuyển đổi số trong lĩnh vực.
Xuất nhập cảnh, 37 dịch vụ công trực tuyến mức độ 3, mức độ 4 đang từng bước được triển khai.
Bước đầu mang lại hiệu quả rõ rệt khi lợi ích thuộc về cả người dân và cán bộ chiến sĩ.
Vâng, theo kế hoạch, ngày 1 tháng 6 tới đây là mốc thời gian triển khai trên phạm vi toàn quốc.
Việc cấp hộ chiếu phổ thông ở trong nước qua dịch vụ công mức độ 4.
Có nghĩa là mọi giao dịch của người dân đều được thực hiện qua mạng.
Đến thời điểm này, cán bộ làm công tác xuất nhập cảnh, công an các đơn vị địa phương.
Đã chủ động sẵn sàng với mục tiêu phục vụ tốt nhất cho người dân.
Từ đầu năm đến nay, trung bình mỗi ngày, Phòng Quản lý xuất nhập cảnh Công an thành phố Hải Phòng.
Tiếp nhận khoảng 200 hồ sơ đề nghị cấp hộ chiếu phổ thông.
Số lượng hồ sơ lớn nhưng phòng tiếp nhận hồ sơ lại không đông như thường thấy.
Là bởi hầu hết các thủ tục đều đã thực hiện trực tuyến.
Kê khai trước tất cả thông tin cần thiết qua thiết bị kết nối internet.
Tại phòng xuất nhập cảnh, mỗi người chỉ mất khoảng từ 3 đến 5 phút để hoàn tất các thủ tục còn lại.
Như chụp ảnh, lấy giấy hẹn thời gian trả kết quả.
Người dân có thể thực hiện khai báo qua thiết bị kết nối internet hoặc điện thoại thông minh có kết nối mạng.
Vừa thuận tiện và giảm chi phí thời gian đi lại làm thủ tục, mang lại tiện ích cho người dân.
Tiện lợi, nhưng đó vẫn là câu chuyện cũ.
Với phương thức cũ, đăng ký cấp hộ chiếu qua dịch vụ công trực tuyến mức độ 3.
Còn tới đây, khi triển khai dịch vụ công mức độ 4, sự thuận tiện chắc chắn sẽ còn thấy rõ.
Khi người dân có thể thực hiện mọi thao tác từ khai báo đến thanh toán hoàn toàn qua mạng.
Ghi nhận thực tế sau nửa tháng triển khai thí điểm ở Cục Quản lý xuất nhập cảnh Bộ Công an.
Và Phòng Quản lý xuất nhập cảnh Công an thủ đô Hà Nội đã có gần 200 hồ sơ được đăng ký và xử lý thành công.
Đa phần người dân đều dễ dàng thực hiện các giao dịch và nhận về sự hài lòng khi đánh giá chất lượng dịch vụ.
So với trước đây mà phải đi xếp hàng này, xong rồi chụp ảnh, xin tờ khai để kê khai.
Thì cái việc mà làm online này thì rất là nhanh và thuận tiện.
Đúng vào thời kỳ công nghệ số thì mọi người sẽ rất là sẽ không còn sợ cái việc là phải đi làm thủ tục hành chính nữa.
Vừa làm vừa rút kinh nghiệm, trong quá trình triển khai thí điểm, những vướng mắc phát sinh đã từng bước được tháo gỡ.
Kinh nghiệm của Công an Hà Nội đó là ngay từ bước chuẩn bị đầu tiên đã phải tiến hành rất cẩn trọng, chi tiết, vướng đến đâu gỡ ngay đến đó.
Điều kiện để mà có được cái tài khoản trên cái cổng dịch vụ công quốc gia.
Của chính phủ thì công dân là phải có cái số điện thoại và phải đăng ký bằng cái số căn cước công dân.
Thế là trong khi đó thì rất nhiều người là đăng ký số điện thoại tuy là chính chủ nhưng mà lại sử dụng cái chứng minh thư chính số ngày xưa.
Để khắc phục cái việc này thì phòng xuất nhập cảnh cũng đã phối hợp với cả VNPT.
Để cử cán bộ của VNPT đến đây hỗ trợ công dân cập nhật thông tin kịp thời để thực hiện được cái dịch vụ công mức độ 4 này.
Thế còn về cán bộ của tôi thì có một cái khó khăn.
Đấy là cái việc đối chiếu.
Ảnh của công dân, đôi khi người dân nộp cái ảnh hồ sơ trên mạng thì nó cũng chưa đúng được cái tiêu chuẩn.
Chúng tôi cũng đã phối hợp với các đơn vị chức năng để từng bước điều chỉnh khắc phục lại cái khó khăn này.
Bước đầu thì toàn bộ hệ thống đã được triển khai một cách trơn tru.
Các đường truyền đã thông suốt và phục vụ được cho người dân thực hiện đúng theo cái dịch vụ công cấp độ 4.
Mặc dù số lượng hộ chiếu được cấp phát trong thời gian này.
Chưa nhiều, nó cũng có một số những nguyên nhân liên quan về hệ thống kỹ thuật.
Tuy nhiên là bước đầu chúng tôi thấy rằng là cái việc triển khai nó đã đảm bảo được các yêu cầu đề ra.
Quyết tâm triển khai thắng lợi đề án 06, hơn một năm dày công xây dựng đề án, nâng cấp hệ thống, tập huấn chuyên sâu.
Hiện cán bộ xuất nhập cảnh từ cấp cục cho đến tận các địa phương đều nắm rõ quy trình.
Sử dụng thành thạo các phần mềm hiện đại phục vụ cho việc triển khai thuận lợi dịch vụ công mức độ bốn.
Đối với cấp hộ chiếu không gắn chip điện tử cho công dân Việt Nam.
Chúng tôi hướng dẫn cho cán bộ lực lượng quản lý xuất nhập cảnh ở công an các địa phương.
Về khả năng về việc là xác định đối tượng công dân được sử dụng dịch vụ công mức độ 4.
Để cấp hộ chiếu không gắn chip, kỹ năng hướng dẫn người dân thực hiện việc đăng ký hồ sơ trực tuyến.
Thanh toán trực tuyến và tiếp nhận hồ sơ qua bưu điện.
Việc quản lý sử dụng bút ký điện tử do Ban Cơ Chính phủ trang cấp.
Đây là một nội dung hết sức quan trọng vì nó liên quan đến an ninh quốc gia và luật bảo vệ bí mật nhà nước.
Các bước triển khai được thực hiện nhất quán đến từng địa phương.
Tại các phòng quản lý xuất nhập cảnh, hiện người dân đến làm các thủ tục xuất nhập cảnh.
Theo dịch vụ công mức độ 3 đều được hướng dẫn thực hiện cách đăng ký, đăng nhập.
Khai báo trên cổng dịch vụ công trực tuyến của Bộ Công an.
Quy trình dịch vụ công mức độ 4.
tuyên truyền cho người dân biết những tiện ích của dịch vụ công trực tuyến độ bốn
Hàng ngày thì cũng lồng ghép tuyên truyền cho người dân biết những cái tiện ích của cái dịch vụ công trực tuyến mức độ 4 cấp hộ chiếu phổ thông, tổ chức niêm yết công khai tại trụ sở.
Và đưa lên cái trang fanpage của đơn vị những cái quy trình, rồi các cái điều kiện, các cái bước.
Để thực hiện thủ tục cấp hộ chiếu phổ thông không gắn chip điện tử trong nước.
Chúng tôi đã có cái sự chuẩn bị, có chỉ đạo rất là sâu sắc.
Từ Cục Quản lý xuất nhập cảnh đến giám đốc công an thành phố đã có cái trang bị.
Đầy đủ về máy móc, về đường truyền, có kết nối rất là thông suốt.
Từ phòng quản lý xuất nhập cảnh công an thành phố Đà Nẵng đến cục quản lý xuất nhập cảnh Bộ Công an.
Và cán bộ của cục quản lý xuất nhập cảnh và các cục nghiệp vụ trên Bộ Công an.
Đã về đây kiểm tra chạy thử chương trình, có hướng dẫn rất là cụ thể.
Và chúng tôi hiện nay là cũng đã về bút ký điện tử cũng đã được Cục Quản lý xuất nhập cảnh.
Cung cấp đầy đủ cho cán bộ phòng quản lý xuất nhập cảnh.
Việc kết nối giữa A08 và các BA08 địa phương thì cũng đã được thực hiện thường xuyên.
Cũng như là có sự trao đổi rất là tỉ mỉ, cụ thể.
Thậm chí là có những cái đơn vị địa phương là chúng tôi xuống trực tiếp để có thể khảo sát.
Cũng như là đánh giá về cái hiện trạng để đảm bảo rằng là khi hệ thống đi vào hoạt động.
Thì các đơn vị, các địa phương đều hoạt động một cách đều tay.
Và có thể là cấp phát hộ chiếu ở bất kể địa phương nào.
Theo đúng như cái yêu cầu của đề án.
06 cũng như là quyết định của Bộ Công an.
Chuyển đổi số, vận hành theo phương thức mới để từng bước hiện đại.
Thay đổi cách thức quản lý hồ sơ đối với cán bộ giải quyết thủ tục hành chính.
Giảm thủ tục, giảm thời gian chờ đợi nộp hồ sơ và nhận kết quả.
Giảm chi phí đi lại cho công dân.
Đồng thời tăng tính công khai, minh bạch, tăng chất lượng và hiệu quả công việc.
Hạ tầng đã đồng bộ, dữ liệu đã được kết nối, chia sẻ, liên thông.
Con người đã sẵn sàng, mọi khâu chuẩn bị đã sẵn sàng.
Cho ngày 1 tháng 6 triển khai trên phạm vi toàn quốc.
Việc cấp hộ chiếu hoàn toàn qua mạng trên tinh thần đổi mới để phục vụ nhân dân tốt hơn.
Quy trình cấp hộ chiếu phổ thông qua dịch vụ công mức độ 4.
Bước 1. Truy cập cổng dịch vụ công quốc gia.
Hoặc cổng dịch vụ công Bộ Công an.
Bước 2. Đăng nhập.
Điền đầy đủ thông tin đề nghị cấp hộ chiếu theo mẫu.
Nhập địa chỉ email, tải lên ảnh chân dung để in hộ chiếu.
Bước 3. Chọn hình thức nhận hộ chiếu, chuyển phát tận nhà.
Hoặc đến cơ quan xuất nhập cảnh nhận trực tiếp.
Địa chỉ nhận hộ chiếu, thanh toán lệ phí trực tuyến.
Khi được cán bộ tiếp nhận hồ sơ gửi yêu cầu.
Trường hợp người dân không đủ điều kiện sử dụng dịch vụ công mức độ 4.
Hoặc có nhu cầu nộp hồ sơ trực tiếp.
Thì áp dụng quy trình đăng ký, tiếp nhận, xử lý.